Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng xảy ra ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nền nhiệt độ phổ biến trong khoảng 35 ba mươi 36 độ C, có nơi trên 36 độ C.
Từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 tháng 7, Hà Nội có nắng nóng trên diện rộng.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến trong ngưỡng từ 35 đến 37 độ C.
Từ hôm nay mùng 6 tháng 7, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ở Bắc Bộ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Từ ngày tám tháng 7, nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt, gia tăng ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.